Liên quan đến vụ phát hiện hơn 5.000 con lợn bị tiêm thuốc an thần tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã cử đoàn công tác gồm Chánh Thanh tra Bộ và Cục trưởng Cục Thú y.
Vào thành phố Hồ Chí Minh để phối hợp xử lý dứt điểm trong tuần này và công bố công khai trước dư luận.
Theo đó, đoàn công tác liên ngành tại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt quả tang cơ sở giết mổ Xuyên Á.
Xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh có hành vi tiêm thuốc an thần vào lợn trước khi giết mổ.
Qua kiểm tra, đoàn phát hiện 5.231 con lợn đã được tiêm thuốc an thần để chuẩn bị giết mổ.
Số lợn chưa kịp tiêm là 587 con.
Về vấn đề này, đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định sẽ thanh tra và xử lý nghiêm vụ việc.
Ngay sáng hôm nay là Bộ đã cử một cái đoàn công tác do thanh tra Bộ, chánh thanh tra Bộ cũng như là cục trưởng cục Thú y vào phối hợp với Thành phố Hồ Chí Minh để mà giải quyết làm sao dứt điểm trong tuần này, là phải giải quyết dứt điểm và công bố công khai trước dư luận.
Theo tư liệu của Viện Thú y, Học viện Nông nghiệp Việt Nam, tồn dư thuốc an thần trong thịt lợn mà những người bị bệnh mãn tính.
Trẻ em, người bị bệnh tim ăn phải có thể gây tụt huyết áp, gây trầm cảm.
Chính vì thế, hành vi tiêm thuốc an thần vào lợn đã bị nghiêm cấm và có mức xử phạt rất cao.
Theo khoản 10 điều 20 Nghị định 90 NDCP của Chính phủ, quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực thú y, hành vi vận chuyển, lưu giữ, giết mổ động vật để làm thực phẩm mà động vật đó bị sử dụng thuốc an thần.
Không theo hướng dẫn của nhà sản xuất hoặc cơ quan quản lý chuyên ngành thú y có thẩm quyền sẽ bị phạt tiền từ 30 đến 35 triệu đồng.
Bên cạnh đó, cơ sở vi phạm còn bị xử phạt bổ sung với các hình thức đình chỉ hoạt động từ 3 đến 6 tháng.